HIV/AIDS đã và đang không chỉ tác động đến quá trình phát triển của mỗi quốc gia, mỗi cộng đồng, mỗi gia đình nói chung.
Mà còn ảnh hưởng không nhỏ đến mỗi con người, đặc biệt là sự phát triển toàn diện của trẻ em.
Trẻ em là đối tượng dễ bị tổn thương, phải gánh chịu nhiều hậu quả nặng nề do HIV/AIDS gây ra.
Như bị bỏ rơi, có hát và trở thành đối tượng bảo trợ xã hội.
Trong tháng hành động phòng chống ma túy này, chúng ta cần nâng cao trách nhiệm xã hội hơn nữa.
Tuyên truyền chống kỳ thị, bảo vệ đối tượng dễ bị tổn thương.
Và thiệt thòi nhất này. Chăm sóc, bảo vệ trẻ có hát và bị ảnh hưởng bởi HIVS cần sự nỗ lực chung tay của cả cộng đồng.
Tại Trung tâm chữa bệnh Giáo dục Lao động số 2 Hà Nội, không gian nhiều cây xanh.
Những ngôi nhà được đặt tên đáng yêu: nhà dế mèn, nhà bồ câu, nhà thỏ đế.
Những đứa trẻ vui vẻ tập các tiết mục văn nghệ.
Ít ai có thể nghĩ rằng đây là mái nhà chung của hàng trăm trẻ bị bỏ rơi có hát.
Những đứa trẻ lớn lên với một gia đình kỳ lạ.
Tất cả các bạn xung quanh đều là anh em và rất nhiều bố mẹ chăm sóc và nuôi dưỡng các em.
Con vào đây từ khi con 10 tuổi, con thấy cuộc sống ở đây rất là thoải mái và vui vẻ.
Con được chăm sóc rất chu đáo và có được rất nhiều thứ.
Quần áo mới, dép mới, đồ chơi mới, bạn bè.
Con thấy ở đây rất là thoải mái ạ và được mọi người chăm sóc tử tế như gia đình của mình.
Và các bạn luôn đoàn kết với nhau ạ.
Từ năm 2001, Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động số 2 Hà Nội.
Thực hiện chức năng nuôi dưỡng, chăm sóc y tế, giáo dục văn hóa cho trẻ có hát.
Từ sơ sinh đến 18 tuổi.
Tại đây, việc chăm sóc y tế và giáo dục văn hóa được bảo đảm và coi trọng.
Để giúp đỡ trẻ có hát sức khỏe cũng như có thể tái hòa nhập cộng đồng sau khi trưởng thành.
Cái số trẻ ở đây thì trẻ đặc biệt là cái số trẻ nó.
Có một cái hoàn cảnh rất là đặc biệt.
Từ cái việc đó cho nên là từ phía thành phố thì đầu tư xây dựng cái cơ sở vật chất ở đây.
Thì cũng tương đối là đảm bảo để cho trẻ có một cái mô hình như kiểu là gia đình.
Mặt chế độ chính sách thì thành phố rất quan tâm về cái chế độ.
Ngoài ra thì đối với cộng đồng, đặc biệt là về cái sự tham gia của xã hội.
Thì cũng rất nhiều những tổ chức cá nhân người ta lên để mà chia sẻ, động viên.
Rồi hỗ trợ về mặt nuôi dưỡng hoặc là hỗ trợ về mặt tinh thần.
Để giúp đỡ cho trẻ có những cái tự lập.
Có những cái tư tưởng, cái tâm lý tốt hơn.
Khi vào đây gặp các cháu với những cái hoàn cảnh mà đặc biệt.
Thì mình cảm nhận được ở công việc cái dần dần như kiểu là.
Cái đam mê của mình nó lớn dần lên ạ.
Thì cái công việc mình cảm thấy yêu thích mình sẽ làm tốt hơn.
Tuy nhiên đến hiện tại, một trong những trăn trở của những người tham gia công tác chăm sóc.
Chữa bệnh đối với trẻ bị bỏ rơi có hát.
Chính là khả năng có thể hòa nhập cộng đồng của các em sau trưởng thành.
Cũng như có thể tìm được việc làm. Thế thì cái khó nhất hiện nay thì là đang là đặt ra là vấn đề sau này hướng nghiệp cho trẻ, làm sao mà khi trẻ hết cái thời gian ở trong trung tâm, trẻ có thể tự lập cuộc sống khi ra ngoài để như là lập gia đình rồi có công ăn việc làm.
Ổn định, có một nghề nghiệp thì để mà làm được cái việc đó thì nó không đơn giản là vấn đề chính sách mà kể cả cái nhìn nhận của xã hội và cái sự vào cuộc của xã hội và chia sẻ để làm sao mà trẻ có thể là một người rất là bình thường và cũng có thể tự lập được người bình thường được.
Việc tuyên truyền để cộng đồng hiểu đúng về bản chất của căn bệnh này.
Cũng là cách thức để trẻ có hát hòa nhập cộng đồng.
Phòng tránh tệ nạn xã hội, tạo cơ hội cho những người có hát.
Có thể đóng góp và cống hiến cho xã hội.